Theo thống kê, từ năm 2010 đến nay thì đã xảy ra hơn 70 sự cố tại các đập hay hồ chứa nước.
Trong tình hình mưa lũ đang diễn ra ngày một phức tạp, thì vấn đề tu bổ sửa chữa các hồ chứa thủy lợi trở nên cấp thiết hơn cả.
Thế nhưng công tác tu bổ này vẫn đang gặp rất nhiều khó khăn, nhất là trong việc huy động và phân bổ nguồn vốn.
Đây là khu vực đập Đầm Thìn thuộc xã Cấp Dẫn, huyện Cẩm Khê, tỉnh Phú Thọ.
Sáng ngày 28 tháng 5, đập Đầm Thìn đã bị vỡ trên chiều dài 5 mét, khiến nhiều hộ dân phải sơ tán khẩn cấp.
Hiện công tác tu bổ sửa chữa đang được gấp rút triển khai để hoàn thành vào cuối năm nay. Theo cái chỉ đạo của tỉnh thì từ nay đến trong tháng 11, đến hết tháng 11 là chúng tôi phải hoàn thành. Thế vì vậy mà chúng tôi đã huy động toàn bộ cái nhân lực, vật lực để mà làm thao thi công để kịp thời cái phục vụ sản xuất nông nghiệp. Khả năng là cái.
Vốn là ở đây phải chi phí khoảng hơn 10 tỷ thì mới đạt được cái thiết kế.
Theo Tổng cục Thủy lợi, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, các công trình thủy lợi nhỏ trên địa bàn các tỉnh hầu hết được xây dựng từ nhiều thập niên đến nay.
Hồ sơ công trình bị thất lạc gây nhiều khó khăn trong công tác quản lý vận hành công trình.
Đa số các công trình thủy lợi nhỏ do Ủy ban nhân dân các xã và hợp tác xã dịch vụ đảm nhiệm.
Công tác duy tu, sửa chữa không được thực hiện thường xuyên do nguồn lực hạn chế.
công tác duy tu sửa chữa không được thực hiện thường xuyên do nguồn lực hạn chế
Kết hợp với hiện đại hóa công tác thủy lợi.
Năm 2019, chính phủ đã hỗ trợ cho 30 tỉnh 500 tỷ đồng để sửa chữa nâng cấp 84 hồ.
Theo báo cáo của các địa phương và kết quả kiểm tra giả soát của Tổng cục Thủy lợi, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Trên cả nước hiện còn 1.200 hồ chứa thủy lợi bị xuống cấp, thiếu khả năng xả lũ.